Ngày 18 tháng 11, tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng các nước tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 23 với chủ đề Hội nhập sâu rộng, đồng đều và bền vững hơn.
Tại hội nghị lần này, đại diện các quốc gia trong khu vực tiểu vùng Mekong mở rộng đã thảo luận và xem xét lại các văn kiện khung chiến lược mới dài hạn của khu vực để trình lãnh đạo các quốc gia thành viên xem xét thông qua tại hội nghị thượng đỉnh tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 7.
Hội nghị cũng thảo luận về một chương trình nghiên cứu sâu rộng nhằm trợ giúp cho việc thực hiện chiến lược mới trong khu vực, đồng thời đánh giá những tiến bộ đã đạt được kể từ sau hội nghị tiểu vùng Mekong mở rộng lần trước tại Hà Nội, trong các lĩnh vực quan trọng như vận tải, năng lượng, nông nghiệp, du lịch, thương mại, cũng như công tác điều phối lĩnh vực vận tải, môi trường và y tế.